Nên là nhớ điều đó thì cứ thế hệ tiếp nối thế hệ thì nó luôn luôn được duy trì. Anh thấy điều đó rất là đáng quý.
Ngày cận Tết, trên các tuyến phố của thủ đô Hà Nội, những lá cờ đỏ sao vàng được treo một cách trang trọng.
Từ cơ quan chính phủ đến những nhà dân, tất cả tạo nên một rừng cờ đỏ sao vàng rực rỡ.
Rừng cờ đó là biểu tượng của tinh thần đoàn kết, ý chí của dân tộc bất khuất, kiên cường.
Thưa quý vị, vào mỗi dịp Tết đến thì dường như mọi người tự cho phép mình được sống một cách thoải mái hơn, đặc biệt là trong vấn đề ăn uống.
Cụ thể thì vào khoảng thời gian này thì hầu như ai cũng sử dụng nhiều loại thực phẩm hơn.
Cộng thêm việc là mọi người sử dụng nhiều rượu bia trong ngày gây nên cái tình trạng là mất cân bằng về dinh dưỡng.
Và chính điều này đã gây nên là một trong những nguyên nhân để dẫn đến nguy cơ ngộ độc thực phẩm và ngộ độc rượu.
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai mỗi ngày tiếp nhận 5 đến 7 ca ngộ độc rượu.
Trong đó không ít trường hợp bị ngộ độc rất nặng, nguy hiểm đến tính mạng.
Đó là ngày thường, còn ngày Tết cũng chưa tiên lượng được tình hình.
Đáng lo ngại là tình trạng ngộ độc không chỉ cồn công nghiệp methanol mà ngộ độc rượu ethanol đang có chiều hướng gia tăng.
Nhiều những cái bệnh nhân mà bị ngộ độc là bởi vì tổng kết rồi.
Rồi chào năm mới rồi đủ mọi dịp mà thậm chí tôi xin lỗi là nhiều bệnh nhân là chồng chéo.
Có những bệnh nhân như các anh các chị lại cho vừa vừa hỏi đấy.
Có thể là một ngày người ta uống đến hàng lít, thậm chí có những bệnh nhân còn hơn 1 lít thì chẳng có cái sức khỏe nào.
Hoặc chẳng có thể tải được cái lượng rượu như thế.
Trong năm 2017, cả nước xảy ra 139 vụ ngộ độc thực phẩm.
Với 3.860.
trong năm hai nghìn mười bảy cả nước xảy ra một trăm ba mươi chín người mắc ba bảy trăm linh năm người đi viện hai mươi bốn trường hợp tử vong
Điều đáng nói là dịp gần Tết, nhu cầu tiêu thụ thực phẩm nhiều nên rất dễ xảy ra tình trạng ngộ độc gia tăng.
Đừng biến mình thành bệnh nhân trong những ngày Tết mà nguyên nhân hoàn toàn do sự chủ quan hoặc thiếu hiểu biết.
Người dân hãy lựa chọn những loại thực phẩm an toàn, chế biến sử dụng hợp vệ sinh.
Ăn vừa phải các chất dinh dưỡng, tránh cho cơ thể mất sự cân bằng.
Nên uống ít rượu bia, bởi say rượu đã kém vui, chưa kể sinh bệnh và tai nạn khi ta không còn làm chủ được bản thân.
Vâng, và để cho mỗi gia đình được đón một cái Tết thực sự ý nghĩa và trọn vẹn, không để thực phẩm bẩn và ngộ độc rượu làm ảnh hưởng.
Phóng viên An ninh ngày mới đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Lê Bạch Mai.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Dinh dưỡng Việt Nam xung quanh vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Vâng, trước tiên xin cảm ơn bà đã tham dự chương trình.
Vâng thưa bà, bà nhận định thế nào về cái tình hình ngộ độc thực phẩm cũng như ngộ độc rượu trong những ngày cận Tết thế này ạ? Ngày đổi.
Đầu năm thì thường là tụ hội vui vẻ với nhau và người ta đã sử dụng rượu bia như là một cái chất để bắt đầu người ta có thể nói chuyện với nhau.
Và chính vì vậy, ngộ độc rượu bia tăng lên khá là nhiều trong dịp cận Tết và suốt trong Tết Nguyên đán.
Đặc biệt là Tết Nguyên đán và ngộ độc thực phẩm thì cũng tăng cao, bởi vì trong ngày Tết.
Thì ai cũng muốn mình có nhiều món. Thứ hai nữa là ai cũng muốn mình có đầy đủ thực phẩm.
Cho nên là chúng ta thường dự trữ thực phẩm nó một cách quá nhiều và thời gian kéo dài, và chính vì vậy nó không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Theo bà thì đâu là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng ngộ độc gia tăng ạ?
Thường là cái nhu cầu thực phẩm tăng cao, cho nên trước hết nói về ngay cái khâu sản xuất đôi khi là cũng không được đảm bảo nữa rồi.
Vấn đề thứ hai có thể dẫn đến ngộ độc thực phẩm và ngộ độc rượu đó chính.
Chính là cái phần mà mọi người tiêu thụ một cái lượng quá lớn, quá nhiều, dẫn đến là nó quá cái sức chịu đựng của cơ thể.
Chính vì vậy có thể dẫn đến ngộ độc.
Và một nguyên nhân thứ ba nữa là một cái lượng thực phẩm nhiều như vậy chúng ta bảo quản không được đảm bảo.
Một nguyên nhân nữa mà có thể làm cho cái ngộ độc rượu, ngộ độc thực phẩm tăng cao đó chính là cái vấn đề sản xuất rượu giả khá là nhiều.
Mà chúng ta rồi thực phẩm giả cũng rất là nhiều trên thị trường.
Và chính vì vậy chúng ta cũng cần phải quan tâm khi lựa chọn thực phẩm.
Và để đón một Tết vui vẻ, bà có những lời khuyên thế nào đối với người dân trong việc đảm bảo an toàn, tránh ngộ độc thực phẩm cũng như là ngộ độc rượu trong những ngày này? Chúng tôi.
Rất là mong là có được những cái giải pháp đồng bộ.
Thứ nhất là đối với những cơ sở sản xuất thì cũng cần phải tôn trọng cái quy trình sản xuất và đảm bảo cái chất lượng của sản phẩm.
Các cơ quan quản lý thì cũng cần có một cái sự kiểm tra, giám sát thường xuyên.
Để mà các cái thực phẩm nói chung và đặc biệt là rượu bia thì đảm bảo về mặt chất lượng.
Và thứ ba là đối với người tiêu dùng thì khi chúng ta lựa chọn thực phẩm thì chúng ta, nhất là đối với những thực phẩm chế biến sẵn, thì cũng nên quan sát trên bao bì rồi hạn sử dụng.
Và đặc biệt là những cái thực phẩm mà chúng ta lựa chọn thì phải được cấp phép của các cơ quan quản lý có thẩm quyền.
Và một điều nữa đối với người tiêu dùng đó là chú ý không lạm dụng rượu bia.
Và để cho chúng ta có thể đón.
Xuân mới một cách hoàn hảo nhất, chúng ta đảm bảo về mặt sức khỏe, vui và đặc biệt là về vấn đề an toàn thực phẩm trong ngày Tết.
Một lần nữa xin cảm ơn bà đã thông tin dự báo thời tiết cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới cuối cùng của năm Đinh Dậu.
Và hy vọng với những thông tin tích cực về tình hình thời tiết này thì quý vị và các bạn cũng có được những chuyến du xuân đón Tết thuận lợi, vui vẻ và nhiều kỷ niệm bên gia đình và bạn bè.
Một lần nữa thay mặt cho những người làm chương trình, chúc cho những ai chưa được trở về nhà nhanh chóng hoàn thành công việc để sớm được đoàn viên cùng với gia đình.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào 6 giờ sáng ngày mai, chương trình An ninh ngày mới đặc biệt, ngày đầu tiên của năm mới Mậu Tuất.